chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành, đến nay, ngành kiểm tra Đảng tỉnh Quảng Bình không ngừng tăng về số lượng, nâng cao về nghiệp vụ.
Ủy ban kiểm tra ba cấp tỉnh Quảng Bình đã thực hiện tốt các nhiệm vụ theo quy định của điều lệ Đảng, kiểm tra giám sát chuyên đề đối với tổ chức Đảng, đảng viên, chất lượng các cuộc kiểm tra giám sát được nâng lên.
Qua đó nhằm cảnh tỉnh, ngăn ngừa vi phạm để giữ gìn sự trong sạch vững mạnh của các tổ chức đảng và đảng viên, góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng đảng của địa phương.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc đó, Đảng, Nhà nước đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Bình.
Ngày 15 tháng 10, Tỉnh ủy Yên Bái tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã tiến hành kiểm tra định kỳ 2.580 tổ chức đảng cấp dưới và 11.945 đảng viên, kiểm tra 13 tổ chức đảng và 99 đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm, thi hành kỷ luật 10 tổ chức đảng và 544 đảng viên.
Trong thời gian tới, Tỉnh ủy cần kết hợp chặt chẽ công tác kiểm tra giám sát của Đảng với hoạt động giám sát của Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, hoạt động thanh tra kiểm toán của chính quyền.
Và phát huy vai trò giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, các tầng lớp nhân dân đối với các tổ chức đảng, đảng viên.
Nhân dịp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tặng bằng khen cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.
Và có thời gian công tác cống hiến trong ngành kiểm tra Đảng từ 25 năm trở lên, tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng cho 40 cá nhân.
sáng mười năm tháng mười
Tại Hà Nam, khối thi đua 9 tỉnh thành phố trực thuộc quân khu 3 tổ chức tổng kết phong trào thi đua quyết thắng năm 2018.
Tại hội nghị, Trung tướng Vũ Hải Sản, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Quân khu 3 đánh giá cao kết quả đạt được trong phong trào thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang 9 tỉnh, thành phố.
Đồng thời nhấn mạnh, cấp ủy chỉ huy các cơ quan quân sự 9 tỉnh, thành phố cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo khắc phục những khâu yếu.
Hoàn thành tốt nội dung mục tiêu, chỉ tiêu thi đua, tiếp tục quán triệt sâu sắc các nghị quyết, chỉ thị về công tác quân sự.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, chiến lược quân sự quốc phòng an ninh mạng, đẩy nhanh tiến độ xây dựng công trình chiến đấu.
Căn cứ hậu cần kỹ thuật, đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện, chủ động phòng ngừa đấu tranh làm thất bại âm mưu thủ đoạn chiến lược diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Xây dựng lực lượng vũ trang địa phương vững mạnh toàn diện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Ngày 15 tháng 10, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tổ chức hội nghị tỉnh ủy lần thứ 13 khóa 21 nhằm đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ 9 tháng năm 2000.
Bổ sung nhiệm vụ giải pháp trọng tâm quý 4 năm 2018, đồng thời đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 21, nhiệm kỳ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe lãnh đạo tỉnh báo cáo những kết quả đạt được và chưa đạt được, qua đó tập trung thảo luận nêu lên một số nhiệm vụ trọng tâm và một số giải pháp.
Nhằm thực hiện tốt các chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra trong năm 2018 và nhiệm kỳ.
Trong 3 năm qua, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh có bước chuyển biến rõ nét.
Tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân 3 năm từ 2016 đến 2018 của tỉnh ước đạt 12.
Vượt chỉ tiêu nghị quyết đề ra. Tỷ trọng ngành nông lâm thủy sản trong GRDP giảm từ 14,6% năm 2015 xuống còn khoảng hơn 11% năm 2015.
Các ngành phi nông nghiệp từ 85,3% lên gần 89%.
GRDP bình quân đầu người đạt 60 triệu đồng, tăng 19 triệu đồng so với năm 2015.
Tổng thu ngân sách trên địa bàn tăng bình quân mười một.
Một năm. Để góp phần tháo gỡ khó khăn.
Trong công tác giải phóng mặt bằng, các cấp ủy Đảng huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng lựa chọn việc chủ động kiểm tra giám sát công tác này là giải pháp quan trọng.
Nhờ sát cơ sở, Ủy ban kiểm tra các cấp tham mưu với các cấp ủy Đảng và chính quyền vận dụng linh hoạt những chính sách quy định của nhà nước.
Trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng, phục vụ thi công xây dựng các dự án trọng điểm trên địa bàn huyện.
Thời gian qua, hàng loạt dự án hạ tầng được khởi công xây dựng trên địa bàn huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Một số dự án đang triển khai giải phóng mặt bằng như dự án cải tạo, nâng cấp tuyến đường từ ngã ba Đoàn Lập, Cầu Hàn, quốc lộ 37.
Dự án đầu tư cải tạo, nâng cấp tuyến đường từ ngã ba Đoàn Lập, Cầu Đăng, quốc lộ 37.
Hai dự án dự kiến thu hồi khoảng hơn 108.000 m2 đất thuộc địa bàn các xã Kiến Thiết, Đoàn Lập và Cấp Tiến.
Do đó, công tác tuyên truyền vận động cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng thuận chấp hành với chủ trương chung được thực hiện tích cực.
Để tuyên truyền cho các đồng chí đảng viên là những các đồng chí có nhà ở hai tuyến đường đi qua để đồng thuận với chủ trương, thế rồi là sớm bàn giao cái mặt bằng để đơn vị thi công sớm tổ chức triển khai thực hiện dự án của hai tuyến đường, góp phần đảm bảo cho việc phát triển kinh tế xã hội của tại địa phương.
Với cách làm bài bản khoa học cùng sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao cấp ủy, công tác kiểm tra giám sát kịp thời của Ủy ban kiểm tra các cấp đã giúp huyện Tiên Lãng luôn làm tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Tới đây thì Ủy ban kiểm tra huyện ủy chúng tôi cũng sẽ thành lập đoàn xuống các cái địa phương để giám sát cái việc thực hiện.
Giải phóng mặt bằng. Thế và thông qua cái việc giám sát này thì cũng tuyên truyền vận động và trước hết yêu cầu các đồng chí đảng viên trong cái diện mà gia đình liên quan đến công tác giải phóng mặt bằng.
Phải gương mẫu đi trước và thực hiện nghiêm túc cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Những công trình trọng điểm khi hoàn thành sẽ từng bước hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, làm chuyển biến mạnh mẽ diện mạo đô thị và nông thôn.
Tăng khả năng kết nối, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội giữa huyện Tiên Lãng nói riêng, thành phố Hải Phòng nói chung và với các địa phương lân cận.
Tình trạng người dân sử dụng kích điện để đánh thủy sản trái phép đang diễn ra khá phổ biến tại Hà Tĩnh.
Gây bức xúc trong dư luận, đe dọa đến an toàn tính mạng con người cũng như hủy diệt môi trường sinh thái.
Tình trạng người dân dùng kích điện bắt cá.
Phổ biến ở huyện Can Lộc, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Với dòng điện từ 110 đến 220 V, tất cả các sinh vật ở dưới nước nằm trong bán kính từ 1,5 đến 2 mét đều bị hủy diệt.
Làm cho nguồn lợi thủy sản không thể tái tạo, dẫn đến sụt giảm nhanh chóng số lượng các loài thủy sản.
Ảnh hưởng đến đa dạng sinh học.
Trong thời gian qua, mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt giữ, xử lý 52 vụ với 44 đối tượng.
Sử dụng công cụ kích điện các loại để đánh bắt thủy sản, thu giữ 52 bộ kích điện, phạt tiền gần 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác theo phương thức này vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cho biết, tính đến hết tháng 9, địa phương này có tới 2.850 ca mắc sốt xuất huyết.
Đứng đầu số ca mắc là thị xã Đồng Xoài, thị xã Bình Long và huyện Chơn Thành.
nơi có nhiều công nhân tập trung làm việc ở các khu công nghiệp.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng 45% so với cùng kỳ năm ngoái, trong đó có một trường hợp tử vong.
Ngoài nguyên nhân chính là tính chu kỳ của bệnh sốt xuất huyết, còn có một nguyên nhân khác khiến số ca mắc tăng cao.
Đó là ý thức của người dân chưa cao trong phòng chống sốt xuất huyết.
Sở Y tế tỉnh Bình Phước kêu gọi mỗi cá nhân, gia đình cần nâng cao ý thức tự phòng bệnh sốt xuất huyết cho bản thân mình và cộng đồng.
Đặc biệt đang trong thời điểm chuyển mùa từ mùa mưa sang mùa khô, hiện nay là điều kiện để muỗi sinh sôi nảy nở.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An dự báo bệnh tay chân miệng đang có chiều hướng gia tăng trong thời gian tới.
Là do tính chất lây truyền, đặc biệt trong các trường học nơi tập trung đông trẻ em và hiện bệnh chưa có vaccine phòng bệnh.
Qua thống kê, từ đầu tháng 10 đến nay bệnh tay chân miệng đang có chiều hướng gia tăng.
Tại khoa nhi của trung tâm y tế huyện Bến Lức.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận điều trị cho khoảng 5 đến 10 trường hợp bị tay chân miệng.
Lũy kế trong 9 tháng, toàn tỉnh Long An đã ghi nhận là có 1.892 ca mắc bệnh tay chân miệng, không có ca tử vong.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An dự báo từ nay đến đầu tháng 11 năm 2018 là thời điểm gia tăng bệnh tay chân miệng.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần nâng cao kiến thức trong việc phòng chống bệnh cho trẻ em.
Hiện nay dịch tay chân miệng được dự báo có xu hướng tăng trong thời gian sắp tới do tính chất lây truyền. Đặc.
Khi học sinh tập trung vào năm học mới.
Để giảm cái tình trạng bệnh trong cái thời gian sắp tới thì chúng ta cần tăng cường cái công tác truyền thông cho người dân.
Thực hiện ba sạch: ăn uống sạch, ở sạch và đồ chơi sạch.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian tới.
Ngành y tế đang phối hợp chặt với ngành giáo dục tổ chức các hoạt động truyền thông.
Phòng chống dịch bệnh tay chân miệng cho người dân, giám sát tình hình dịch bệnh.
Kịp thời phát hiện sớm các ổ dịch phát sinh, khoanh vùng xử lý triệt để ổ dịch.
Các địa phương khi phát hiện.
Trước tình trạng bệnh bạch hầu bùng phát trên địa bàn.
Chiều 15 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Kon Tum cho biết đã liên hệ với Cục Y tế Dự phòng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Đề nghị hỗ trợ nhập về Việt Nam để điều trị cho người bệnh.
Sở Y tế Kon Tum đã cấp 5.205 viên kháng sinh Erythromycin điều trị dự phòng.
Những người tiếp xúc gần với ca bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh bạch hầu.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên đã cung ứng vaccine để tỉnh Con Tum.
Triển khai chiến dịch tiêm vaccine tại ba xã có ổ dịch bạch hầu của huyện Đắc Tô và Tumburong.
Cho khoảng 8.070 đối tượng từ 7 đến 30 tuổi.
Cái khó khăn nhất trong vấn đề điều trị trên địa bàn tỉnh Kon Tum này.
Cái việc khó khăn thứ nhất là cái việc mà chúng ta phát hiện bệnh là muộn.
Đa phần là tự mua thuốc, tự điều trị.
Nhưng nếu chúng ta phát hiện sớm mà điều trị sớm.
Thì khả năng là tử vong nó cũng không cao.
Như chúng ta cứ nghĩ là những cái viêm họng thông thường.
Chúng ta tự mua thuốc điều trị, những cái thuốc đó nó không có đặc hiệu.
Đối với con vi khuẩn bạch hầu thì nó dẫn đến là bệnh nặng.
Cái khó khăn thứ hai là chúng tôi như nãy nói là.
Cái việc kháng độc tố bạch hầu, huyết thanh kháng độc tố bạch hầu.
Là hiện nay trên cả nước là không có.
Và không có nhập về trong thời gian vừa qua chúng ta chưa nhập về.
Chính vì thế cho nên là khi chúng ta có bệnh nhân.
Là chúng ta tìm thấy rằng là cái việc huyết thanh kháng bạch hầu là không có.
Cái thứ hai. Cái thứ ba là cũng báo luôn là.
Cái khó khăn trong vấn đề điều trị chung.
Đó là bệnh bạch hầu diễn biến cấp tính.
Và khi đã sinh ngoại độc tố rồi.
Thì nó gây độc cho tim và một số cơ quan.
Và cái tỷ lệ tử vong rất là cao.
Theo báo cáo của ngành y tế tỉnh Con Tum.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum đã phát hiện 6 bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu.
Trong đó có hai bệnh nhân đã tử vong.
ngày mười năm tháng mười
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tổ chức thưởng nóng lực lượng đội thường trực.
Thực hiện chỉ thị 12 của huyện.
Tức đội 12, do đã mật phục.
Truy bắt thành công vụ vận chuyển.
Gỗ pơ mu trái phép trên quốc lộ 27C.
Tuyến đường nối Đà Lạt và Nha Trang.
Đoạn qua xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương.
Trước đó đêm ngày 13 tháng 10.
Lực lượng đội 12 huyện Lạc Dương.
Gồm kiểm lâm, ban quản lý rừng.
Công an huyện quân.
Đội và ban lâm nghiệp xã.
Tổ chức mật phục dọc tuyến quốc lộ 27C.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát.
Đang chở lâm sản trái phép.
Tiến hành kiểm tra lực lượng.
Chức năng phát hiện trên xe có hai người.
Cùng tang vật là 15 phách gỗ pơ mu.
Thuộc nhóm 2A.
Khối lượng hơn 1,85 mét khối.
Một đối tượng được cho là chủ số lâm sản này.
Đã nhanh chân chạy thoát.
Lái xe Phạm Tấn Sĩ sinh năm 1965.
Khai nhận vận chuyển gỗ thuê.
Cho người tên Tùng.
Là đối tượng đã bỏ chạy.
Thời điểm kiểm tra, Sĩ không xuất trình được giấy tờ hợp lệ.
Toàn bộ số gỗ trên không có dấu búa kiểm lâm.
Theo quy định.
Cơ quan chức năng huyện Lạc Dương đã lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ tang vật cùng phương tiện vận chuyển.
Để tiến hành điều tra làm rõ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tăng cường hợp tác Việt Nam Phần Lan.
Trong lĩnh vực xử lý môi trường nông thôn.
Phát triển kinh tế nhờ du lịch tại Bắc Kạn.
Ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã có cuộc hội đàm với Bộ Ngoại giao Phần Lan.
Về định hướng hợp tác và cơ chế hỗ trợ.
Của Phần Lan đối với Việt Nam.
Trong lĩnh vực xử lý môi trường nông thôn.
Trong thời gian tới.
Hiện nước ta đã có hơn 3.500 xã.
và 55 đơn vị cấp huyện.
đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.

Tiêu chí môi trường.
Luôn được các cấp chính quyền từ trung ương.
Đến địa phương quan tâm thực hiện.
Đến nay đã có 54,8% số xã.
Hoàn thành tiêu chí môi trường.
Nhiều dự án mô hình xử lý rác thải.
Được các doanh nghiệp đầu tư thực hiện tại nông thôn.
Tuy nhiên, còn nhiều địa phương của nước ta.
Vẫn chưa đủ nguồn lực.
Để thực hiện tiêu chí này.
Tại cuộc hội đàm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã kêu gọi phía Phần Lan.
Quan tâm hỗ trợ Việt Nam.
Trong lĩnh vực phát triển nông nghiệp nông thôn.
Như chia sẻ những kinh nghiệm của mình.
Trong quản lý xử lý nước thải sinh hoạt ở nông thôn.
Mời gọi các doanh nghiệp có kinh nghiệm.
Tại Phần Lan tham gia vào lĩnh vực xử lý.
Môi trường nông thôn theo hình thức công tư.
Nhà nước và doanh nghiệp cùng làm.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng mong muốn chính phủ Phần Lan.
Hỗ trợ nguồn vốn cả về hình thức vay ưu đãi.
Và vốn vay không hoàn lại.
Để thực hiện việc phát triển môi trường nông thôn.
Thưa quý vị và các bạn.
Mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Luôn được coi trọng và xây dựng.
Bằng những hoạt động thực tiễn.
Trong suốt 45 năm qua.
Trên nhiều lĩnh vực, trong đó có y tế.
Các chuyên gia Nhật Bản và Việt Nam.
Thường xuyên có những hoạt động trao đổi.
Những chương trình dự án trong điều trị bệnh.
Công tác giám sát kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và mới đây, lần đầu tiên.
Chương trình hành động phát triển vệ sinh.
Giúp cho việc làm sạch và giữ vệ sinh.
Trở nên phổ biến tại Việt Nam.
Do tập đoàn Kao của Nhật Bản.
Và trường Đại học Y Hà Nội.
Cùng hợp tác đã được triển khai.
Nhiễm khuẩn bệnh viện ở Việt Nam.
Đang ở mức báo động, trở thành gánh nặng.
Cho y tế và xã hội.
Tại Việt Nam, nghiên cứu trên gần 10.000 bệnh nhân.
Của 10 bệnh viện.
Tỷ lệ nhiễm khuẩn bệnh viện là 5,8%.
và viêm phổi bệnh viện chiếm tới năm mươi năm bốn
55,4%. Nhiễm khuẩn bệnh viện làm tăng tỷ lệ.
Người bệnh tử vong, tăng biến chứng.
Tăng ngày nằm điều trị, tăng mức sử dụng kháng sinh.
Tăng sự kháng thuốc của vi sinh vật.
Tăng chi phí dùng thuốc và gánh nặng bệnh tật.
Cho cả người bệnh và hệ thống y tế.
Chương trình hợp tác giữa trường Đại học Y Hà Nội.
Một số trường đại học Nhật Bản.
Cùng tập đoàn cao không chỉ cung cấp.
Chuyên gia và kinh nghiệm triển khai.
Các chương trình vệ sinh làm sạch, giám sát.
Kiểm soát nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Mà còn hỗ trợ một số suất học bổng.
Sau đại học cho nhân viên của trường.
Và khả năng triển khai nhân rộng chương trình.
Vệ sinh làm sạch này ở cộng đồng.
Hơn nữa, lĩnh vực vệ sinh làm sạch.
Và kiểm soát nhiễm khuẩn là lĩnh vực.
Đang cần được quan tâm phát triển ở Việt Nam.
Khi nhu cầu của người bệnh và mô hình.
Bệnh tật thay đổi tăng nhanh.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Học viện Âm nhạc.
MySpace và quỹ khăn ấm cho em.
Đã phối hợp cùng các nghệ sĩ, giảng viên.
Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Tổ chức chương trình.
Hòa nhạc mang tên Thu Yêu Thương.
Nhằm gây quỹ từ thiện khăn ấm cho em.
Để giúp đỡ các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Hiện đang sinh sống và học tập.
Tại tỉnh Hà Giang, mảnh đất nơi địa đầu Tổ quốc.
Tiếp nối thành công của chương trình.
hòa nhạc từ thiện thu yêu thương hai nghìn mười chín
Học viện Meispec cùng với quỹ khăn ấm cho em.
Tiếp tục đồng hành biểu diễn.
Nhằm gây quỹ từ thiện.
Giúp cho trẻ em khó khăn ở vùng sâu vùng xa.
Những món quà hữu ích trước mỗi mùa đông.
Giá lạnh. Số tiền thu được.
Từ việc bán vé sẽ được sử dụng để xây dựng.
Trường mới cho trẻ em trường mầm non.
Tiểu học xã Hố Quáng Phìn, huyện Đồng Văn.
Tỉnh Hà Giang. Chương trình có sự tham gia.
Của các nghệ sĩ như.
Nghệ sĩ pianist Trần Thục Anh.
Phạm Linh Chi, Trần Thị Tâm Ngọc.
Phạm Quỳnh Trang, nghệ sĩ.
Violin Phạm Thị Tố Trinh.
Và đặc biệt, chương trình có sự tham gia.
Của nghệ sĩ Bo Kyung Lee đến từ.
Đất nước Hàn Quốc. Đêm diễn.
Đã thực sự lan tỏa tới khán giả tình yêu.
Âm nhạc đỉnh cao và đặc biệt lan tỏa.
Tình yêu thương, sự sẻ chia đối với.
Những số phận kém may mắn trong xã hội.
Trên đường Võ Văn Kiệt, quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh có một điểm tham quan.
Mua sắm được nhiều du khách trong.
Và ngoài nước tìm đến mỗi khi.
Có dịp ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là ngôi chợ Nga Russian Market.
Chợ Nga ra đời năm 2000.
Tại trung tâm thương mại Central Garden.
Quận 1, với hầu hết tiểu thương.
Là những người gắn bó và yêu văn hóa.
Con người Nga. Chợ có gần
Gian hàng với các mặt hàng chuyên dùng.
Ở Nga như các loại trang phục.
Áo khoác, chocolate, thực phẩm.
Thức uống, đồ chơi và nhiều mặt hàng.
Là sản phẩm đặc sản của nước Nga.
Đặc biệt của chợ này.
Là chuyên đồ lạnh và có những mặt hàng.
Chỉ riêng ở ngôi chợ này mới có.
Khách đến với chợ Nga, ngoài người Việt Nam.
Người Nga, còn có những du khách.
Châu Âu, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Gần 20 năm ra đời, chợ Nga.
Trở thành điểm hẹn của những người yêu.
Văn hóa và sản phẩm Nga.
Là điểm đến của du khách khi tìm hiểu.
Nét văn hóa và đời sống.
Các mặt sinh hoạt của thành phố du lịch sôi động.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 100 học sinh sinh viên thuộc.
Các trường đại học cao đẳng và trung tâm đào tạo.
Nghề tại thành phố Đà Nẵng đã tham dự.
Lễ phát động phong trào học sinh sinh viên.
Làm tình nguyện viên phục vụ khách du lịch.
Do Tổng cục Du lịch phối hợp.
Với Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Diễn ra vào ngày 15 tháng 10.
Lễ phát động nhằm phát huy tinh thần năng động.
Xung kích tình nguyện trong lớp trẻ.
Tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của học sinh sinh viên.
Trong việc gìn giữ, phát huy và quảng bá.
Các giá trị văn hóa lịch sử.
Và vẻ đẹp của con người Việt Nam tới khách du lịch.
Và bạn bè quốc tế.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, riêng tại Đà Nẵng.
Trong 9 tháng qua, tổng lượt khách tham quan.
Du lịch Đà Nẵng ước đạt 6,5 triệu lượt.
Tăng gần 28% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế khoảng 2,4 triệu lượt.
Do lượng khách du lịch ngày càng tăng.
Việc huy động học sinh sinh viên tham gia.
Tình nguyện viên phục vụ khách du lịch.
Sẽ kịp thời hỗ trợ các sự kiện văn hóa du lịch.
Tại một số địa bàn trọng điểm.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về đất nước và con người Việt Nam.
Nằm trong vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể.
Xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể gặp không ít khó khăn.
Trong phát triển kinh tế do ít đất sản xuất.
Tuy nhiên, những năm gần đây.
Người dân địa phương đã dần biết phát huy thế mạnh của mình.
Đó là làm du lịch trải nghiệm gắn với văn hóa cộng đồng.
Trong đó việc du khách thuê ở, sinh hoạt.
Tại chính những ngôi nhà của người dân bản địa.
Hay còn gọi là homestay.
Đang là loại hình dịch vụ mang lại lợi ích kinh tế đáng kể.
Cho các hộ dân vùng hồ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm bên hồ Ba Bể.
Bản Pác Ngòi là nơi đầu tiên.
Ở xã Nam Mẫu biết phát triển du lịch.
Thông qua việc cho du khách đến thuê nhà nghỉ.
và sinh sống cùng gia đình.
Ban đầu cũng chỉ có một hai hộ gia đình.
Tiếp cận với cách làm này.
Thế nhưng đến nay đã có hơn 30 hộ gia đình.
Ở đây sinh sống nhờ du lịch.
Đa số người dân ở đây là dân tộc Tày.
Sinh sống bằng nghề trồng lúa.
Và đánh bắt thủy sản.
Hơn 10 năm trước, việc cho khách du lịch nghỉ cùng nhà.
Được xuất phát từ lòng hiếu khách vốn có của người Tày.
Họ sẵn lòng giúp đỡ những người khách.
Nhỡ độ đường dừng chân nghỉ.
Thì nay người dân ở bảng Bắc Ngòi.
Xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể đã có một nghề mới.
Đó là làm dịch vụ du lịch homestay.
Khách rất là thích.
Thứ nhất là thích những cái nếp sống văn hóa.
Của người dân tộc Tày.
Người ta rất là mộc mạc, rất chân thật.
Về những cái món ăn ở đây thì.
Toàn là món ăn sạch.
Ví dụ con gà là người ta tự nuôi.
Rau tự trồng không có thuốc sâu.
Đấy, thì khách rất là thích đến đây.
Tôi cũng tìm hiểu cái tâm lý.
Của người khách khi đến.
Nhà sàn của dân tộc Tày ấy.
Nói chung đấy, họ cái thích nhất.
Là cái bản sắc của cái.
Cái mẫu mã.
Cái nhà dân tộc Tày của mình.
Không chỉ có thôn Park Ngòi làm du lịch homestay.
Ở xã Nam Mẫu hiện nay đã có khoảng.
100 hộ gia đình kinh doanh dịch vụ này.
Trong đó tập trung chủ yếu.
Ở những thôn bản sinh sống trong vùng ven.
Của hồ Ba Bể như bó lù.
Cốc Tộc và Pác Ngòi.
Dù đã tiếp cận hòa mình với văn hóa.
Nhiều nơi, thế nhưng người dân ở đây vẫn.
Lưu giữ được những phong tục tập quán.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Tày.
Đến với Nam Mẫu, nhất là những dịp.
Lễ hội, du khách sẽ được tìm hiểu.
Về phong tục tập quán của người Tày.
Được đắm mình trong những làn điệu then.
Sli, lượn được sống cùng với lễ hội.
Cầu mùa, cầu mưa. Những nét văn hóa.
Rất độc đáo này là đời sống vốn có.
Của người dân nơi đây và đó.
Cũng chính là những cơ hội tiềm năng rất lớn.
Giúp người dân sống tốt hơn nhờ làm du lịch. Trong thời gian qua thì cái dịch vụ phát triển.
Du lịch homestay thì rất là phát triển.
Kéo theo đó thì để mà đáp ứng.
Nhu cầu thưởng thức văn hóa tinh thần.
Của du khách thì các đội văn nghệ.
Ở đây thì cũng đã được hình thành.
Và ngày càng phát triển.
Ở đây thì bà con người ta.
Tập và thể hiện những cái làn điệu.
Then, múa, xi lượn.
Phù hợp với những cái bản sắc.
Dân tộc tại địa phương đây.
Đó cũng là một trong những cái vấn đề.
Mà mang những sản phẩm du lịch để phục vụ.
Khách tốt hơn.
Vẫn còn nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế.
Của người dân xã Nam Mẫu nói riêng.
và huyện Ba Bể nói chung.
Tuy nhiên, với cách làm du lịch đúng hướng.
Tiềm năng thế mạnh ở đây sẽ được phát huy.
Từng bước giúp người dân ổn định cuộc sống.
Hạn chế thấp nhất việc xâm hại đến.
Tài nguyên rừng ở vườn quốc gia Ba Bể.
Trong phần tin quốc tế.
Israel và Syri mở lại cửa khẩu.
Duy nhất ở cao nguyên Golan.
Đức tiên phong.
Xây dựng nền kinh tế xanh.
Cửa khẩu biên giới giữa tỉnh.
Quneitra miền nam Syri và cao nguyên Golan.
Bị Israel chiếm đóng.
Đã chính thức mở cửa trở lại.
Syri cũng đang thúc đẩy tiến trình.
Mở cửa trở lại các cửa khẩu biên giới.
Với Iraq và Jordan.
Cửa khẩu Quintara là cửa khẩu duy nhất.
Để người Syri ở cao nguyên Golan.
Bị Israel chiếm đóng vào Syri.
Để buôn bán, học tập và giao lưu.
Nhưng không dành cho người Syri.
Sống bên trong Syri.
Vì họ không được phép vào vùng lãnh thổ.
Bị Israel chiếm đóng.
Phái bộ giám sát rút quân Liên Hợp Quốc.
Lần đầu tiên triển khai giữa Syri và cao nguyên Golan.
Để ngăn cách lực lượng Syri và Israel.
Sau khi Israel chiếm đóng cao nguyên này.
trong cuộc chiến tranh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Phái bộ giám sát rút quân Liên Hợp Quốc.
Cũng đã tạm ngừng hoạt động.
Tại đây từ năm 2000.
Sau khi các nhóm cực đoan.
Bắt cóc các binh sĩ gìn giữ.
và giữ hòa bình liên hợp quốc
Tại khu vực này.
Phiến quân đã rút khỏi Quneitra vào tháng 7 vừa qua.
Sau khi Nga đạt thỏa thuận.
Với phía Israel để khôi phục tình hình.
Ở Quintara trở lại thời điểm.
Trước cuộc chiến tranh Syri.
Và khôi phục hiệp định 1900.
Chấm dứt cuộc chiến Yom Kippur.
Và định ra ranh giới giữa Israel và Syri.
Liên minh châu Âu EU vừa thiết lập.
Một cơ chế trừng phạt mới.
Nhằm vào những đối tượng hoặc tổ chức.
Sử dụng và chế tạo vũ khí hóa học.
Theo đó, nhà chức trách sẽ phong tỏa.
Tài sản trong.
Khối của các cá nhân và tổ chức vi phạm.
Cũng như cấm những đối tượng này.
Đến bất cứ nước nào trong 28 nước thành viên EU.
Cơ chế trừng phạt này được thông qua.
Tại cuộc họp các ngoại trưởng EU ở Luxembourg.
Các biện pháp hạn chế sẽ được áp đặt.
Đối với những cá nhân và thực thể.
Liên quan trực tiếp đến việc phát triển.
Và sử dụng vũ khí hóa học.
Những đối tượng hỗ trợ tài chính, kỹ thuật.
Hoặc nguyên liệu, cũng như những người ủng hộ.
Khuyến khích hoặc dính líu đến các hoạt động trên.
Cơ chế mới cũng cho phép EU.
Có quyền áp đặt.
Các biện pháp hạn chế đối với những cá nhân.
Hoặc tổ chức kể trên, bất kể sinh sống.
Ở quốc gia nào.
Các biện pháp này được đưa ra do có những lo ngại.
Về sự xuất hiện trở lại của vũ khí hóa học.
Sau hàng thế kỷ với vụ.
Cựu điệp viên hai mang người Nga.
Sergei Skripal và con gái.
Bị nghi tấn công bằng chất độc thần kinh.
Novichok hồi tháng 3.
Cũng như những cáo buộc liên tiếp sử dụng.
Các chất bị cấm trong các cuộc xung đột.
Nhật Bản và New Zealand.
Sẽ tiếp tục hợp tác.
Trong các vấn đề an ninh khu vực.
Đặc biệt là vấn đề liên quan tới Triều Tiên.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc hội đàm.
Giữa Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono.
Đang ở thăm New Zealand.
Và Phó Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng.
Nước chủ nhà Winston Peters.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung.
Ở thủ đô Wellington.
Hai quan chức nhấn mạnh cam kết tăng cường.
Phối hợp các chương trình phát triển tương ứng.
Của hai nước ở các quốc đảo Thái Bình Dương.
Về vấn đề Triều Tiên.
Hai bên tái khẳng định sự hợp tác song phương.
Để đạt được phi hạt nhân hóa một cách hoàn toàn.
Có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Tháng 9 vừa qua, New Zealand và Australia.
Cũng thông báo hai nước này đang triển khai.
Các máy bay tuần tra đến Nhật Bản.
Nhằm hỗ trợ giám sát các hoạt động chuyển hàng.
Từ tàu sang tàu của Bình Nhưỡng.
Các nước này cho rằng Triều Tiên.
Thực hiện việc chuyển hàng trên biển này.
Bao gồm mặt hàng dầu mỏ đã tinh chế.
Để né tránh các biện pháp trừng phạt.
Của Liên Hợp Quốc.
Chính phủ Hàn Quốc tuyên bố.
Sẽ giảm thuế.
Xăng dầu lần đầu tiên trong vòng 10 năm.
Trong khi giá xăng dầu tại nước này.
Leo thang theo xu hướng chung của giá xăng dầu thế giới.
Việc giảm thuế xăng dầu.
Sẽ được tiến hành từ đầu tháng 11 tới.
Song cuối tháng này, chính phủ Hàn Quốc.
Mới công bố mức giảm cụ thể.
Giá xăng bình quân hiện nay tại Hàn Quốc.
Là 1.660 won.
Tương đương 1,46 đô la Mỹ một lít.
Mức thuế xăng dầu hiện nay.
Ở Hàn Quốc là 30.
Ước tính nếu thuế xăng dầu.
Giảm 10%, giá xăng tại Hàn Quốc.
Có thể giảm 4,9%.
Và giá dầu diesel sẽ giảm ba chín.
Nếu hạ thuế 20.
Mức giảm trên sẽ tăng gấp đôi.
Vừa qua, giá xăng tại Hàn Quốc.
Đã tăng liên tiếp 15 tuần.
Lên mức cao nhất trong vòng 4 năm trở lại đây.
Do chịu tác động của giá dầu thế giới.
Vượt mức 80 đô la Mỹ một thùng.
Biện pháp này của chính phủ Hàn Quốc.
Nhằm giảm gánh nặng cho các tầng lớp dân cư.
Có thu nhập thấp và trung bình.
Như những tiểu thương kinh doanh nhỏ lẻ.
Từ đó kích thích tiêu dùng nội địa.
Với tỷ lệ đóng góp 36.
Vào nguồn năng lượng quốc gia.
Các dạng năng lượng tái tạo.
Đang dần biến nước Đức thành một nền kinh tế xanh đúng nghĩa.
Những cánh đồng điện gió.
Hay điện mặt trời rộng thanh thang.
Tạo thành một điểm nhấn thú vị.
Trên những cung đường cao tốc của nước Đức.
10 năm trước, Đức từng đặt ra mục tiêu.
Đến năm hai nghìn.
Sẽ trở thành nền kinh tế xanh đầu tiên trên thế giới.
Sử dụng hoàn toàn các nguồn năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, điều này cũng vấp phải.
Khá nhiều cản trở.
Cả về mặt chính trị và pháp lý.
Tuy vậy giờ đây.
Tỷ lệ năng lượng sạch đã vượt qua mức 1 phần 3.
Hoàn thành sớm hơn 2 năm.
So với mục tiêu đề ra.
Cho cột mốc 33% năng lượng tái tạo.
Vào năm hai nghìn.
Mặc dù chịu tác động từ yếu tố biến đổi khí hậu.
Song trong nửa đầu năm hai nghìn
Tỷ lệ sản xuất điện.
Từ nguồn điện năng lượng tái tạo ở Đức.
Bao gồm điện mặt trời, điện gió.
Thủy điện và điện sinh học.
Chiếm 36% tổng sản lượng điện.
Trên toàn liên bang.
Để bảo vệ môi trường.
Thủ đô Berlin của Đức sẽ tiến hành lệnh.
Cấm sử dụng xe chạy nhiên liệu diesel.
Trên một số tuyến đường ở khu vực trung tâm.
Từ tháng 4 năm hai nghìn.
Quyết định này dự kiến sẽ ảnh hưởng tới khoảng 200.000.
hai trăm linh phương tiện sử dụng động cơ
Diesel đang lưu hành tại Berlin.
Thủ đô Berlin là thành phố thứ tư.
Tại Đức sau Stuttgart, Hamburg và Frankfurt.
Ra lệnh cấm xe ô tô sử dụng.
Nhiên liệu diesel do vấn đề ô nhiễm môi trường.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.